Ủy ban bầu cử quốc gia Macedonia hôm nay thông báo, Đảng Tổ chức Cách mạng Toàn Macedonia, Đảng Dân Chủ Đoàn kết Dân tộc cầm quyền đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử sớm, qua đó giành được 523 ghế tại Quốc hội nước này.
Theo đại diện của Ủy ban bầu cử quốc gia, với gần 100% số phiếu đã được kiểm, liên minh do cựu Thủ tướng Nikola Gruevski lãnh đạo đã giành được 38,06% số phiếu, trong khi Liên minh Dân chủ Xã hội giành được 36.
Ông Gruevski khẳng định, cuộc bầu cử lần này cho thấy Macedonia là một quốc gia dân chủ và có khả năng tổ chức các cuộc bầu cử tự do, công bằng.
Macedonia rơi vào bất ổn từ.
Tháng 2 năm ngoái, sau khi phe đối lập cáo buộc thủ tướng lúc đó Gruevski cùng lãnh đạo nghe lén điện thoại của hơn 20.000 người.
Đầu năm nay, ông Gruevski đã từ chức, mở đường cho cuộc bầu cử trước thời hạn.
Tuy nhiên, cuộc bầu cử đã bị trì hoãn đến tháng 10. Lãnh đạo của bốn chính đảng đã họp và nhất trí đề xuất tiến hành cuộc bầu cử sớm vào ngày 11 tháng 12.